Tại Bộ Thông tin và Truyền thông, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã thay mặt Ban Tổ chức Trung ương trao quyết định về việc phân công.
Thiếu tướng Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội, giữ chức quyền Bộ trưởng.
Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông, kiêm Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tham dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương cho biết, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng là cán bộ được đào tạo cơ bản.
Trải qua nhiều vị trí công tác khác nhau, đồng chí luôn thể hiện bản lĩnh chính trị, tư duy sáng tạo, quyết đoán và chiến lược.
Hơn 30 năm công tác, đồng chí có nhiều đóng góp cho ngành ICT Việt Nam.
Tin tưởng rằng đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng trên cương vị mới sẽ cùng với lãnh đạo, cán bộ công chức.
Viên chức Bộ Thông tin và Truyền thông thực hiện thành công các mục tiêu của ngành thông tin và truyền thông.
Tạo được chuyển biến mạnh mẽ, nhất là triển khai và vận dụng hiệu quả của cách mạng 4.
Để phát triển ngành, góp phần bảo vệ và xây dựng Tổ quốc trong tình hình mới.
Trên cương vị mới, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, quyền Bộ trưởng, Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cảm ơn sự tín nhiệm của Trung ương, Bộ Chính trị.
Đồng chí hứa nỗ lực hết sức cùng với lãnh đạo, cán bộ, công chức, viên chức của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phụng sự Tổ quốc và hoàn thành tốt nhất các nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao phó.